Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số, chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết 6 tháng đầu năm về chuyển đổi số quốc gia và đề án phát triển dữ liệu dân cư.
định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Từ đầu năm 2023 đến nay, nhận thức và hành động về chuyển đổi số quốc gia tiếp tục chuyển biến mạnh mẽ.
Có sự lan tỏa ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Kinh tế số, hạ tầng số, các nền tảng số tiếp tục được phát triển.
Trong đó kinh tế số chiếm tỷ trọng trên 15,2% GDP trong 6 tháng đầu năm.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng, kết nối, chia sẻ.
Đã hoàn thành về cơ bản cấp 100% căn cước công dân gắn chip cho công dân đủ điều kiện.
Trên địa bàn toàn quốc, cấp trên 48 triệu tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Vượt chỉ tiêu Thủ tướng Chính phủ giao.
Dịch vụ công trực tuyến được đẩy mạnh với gần 8 triệu tài khoản.
Và 20,7 triệu hồ sơ nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Triển khai 35 trên 53 dịch vụ công thiết yếu ở mức độ 3, 4.
Giúp tiết kiệm hàng năm trên 2,5 tỷ đồng.
Phát biểu tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, Bộ Công an đã tiếp tục gương mẫu đi đầu.
Trong thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia và thực hiện đề án 06.
Đến nay đã cung cấp 227 trên 227 dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Nhấn mạnh vai trò quan trọng của dữ liệu dân cư.
Nhất là việc kết nối, chia sẻ, khai thác dữ liệu.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, nếu không có quyết tâm chính trị cao.
Trong chỉ đạo tạo lập và nuôi sống dữ liệu.
Thì khó có thể thực hiện được chuyển đổi số.
Các đơn vị cần quyết liệt chỉ đạo việc xây dựng và hoàn thiện hệ thống cơ sở dữ liệu.
Nền tảng cho chuyển đổi số quốc gia.
Đẩy mạnh cái việc số hóa, tạo lập dữ liệu dùng chung để cắt giảm các thủ tục hành chính.
Không để người dân phải khai báo thông tin nhiều lần.
Thống nhất thực hiện tạo dữ liệu tư pháp trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trên toàn quốc.
Để phục vụ cho việc giải quyết thủ tục hành chính thuận lợi hơn cho người dân, cho doanh nghiệp.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Các bài học thành công từ công tác chuyển đổi số, trong đó có vai trò của người đứng đầu.
Phát triển hạ tầng phải đồng bộ, toàn diện, liên thông, nhanh chóng hiện đại hóa hạ tầng số.
Tạo động lực, cảm hứng để người dân và doanh nghiệp tham gia tích cực hơn vào chuyển đổi số.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị cần phải tạo đột phá hơn nữa với quan điểm toàn dân, toàn diện.
Tổng thể, không để ai bị bỏ lại phía sau trong chuyển đổi số, trong đó tập trung vào 4 ưu tiên cụ thể.
Tôi đề nghị là bốn cái ưu tiên này. Ưu tiên phát triển cơ sở dữ liệu.
Ưu tiên phát triển cái dịch vụ công.
Cho người dân và doanh nghiệp thuận lợi hơn.
Rồi ưu tiên phát triển cái hạ tầng chuyển đổi số.
Và ưu tiên cho cái đảm bảo an ninh mạng và an toàn thông tin.
Mà đã gọi là ưu tiên rồi thì chúng ta phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Rồi tập trung nguồn lực cả về cơ sở vật chất, tài chính và con người.
Và cái thứ ba là phải tập trung cho.
Cái cải cách xây dựng thể chế và tháo gỡ những cái nút thắt.
Những cái khó khăn trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thủ tướng cũng đề nghị thời gian tới, các bộ trưởng, trưởng ngành, bí thư.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp phải chỉ đạo quyết liệt hơn nữa.
Nỗ lực hơn nữa, tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động.
Tháo gỡ các điểm nghẽn, khẩn trương hoàn thành các nhóm công việc chưa triển khai.
Trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Tập trung hoàn thiện thể chế, cơ chế, chính sách với phương châm một.
Văn bản điều chỉnh nhiều văn bản, áp dụng quy trình rút gọn.
Thủ tướng cũng yêu cầu sớm hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về công chức viên chức để chính thức đưa vào hoạt động vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Cơ sở dữ liệu về an sinh xã hội và phát triển các ứng dụng.
Từ căn cước công dân gắn chip, định danh điện tử trên nền tảng VNEID.
Phần đầu đến cuối năm 2023, có ít nhất 20 triệu người dân sử dụng nền tảng VNEID.
Với ít nhất 10 ứng dụng, tăng trưởng 3 5 một tháng.
Trước đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đã tham dự triển lãm giới thiệu các mô hình chuyển đổi số đang được ứng dụng trên thực tế.
Triển lãm gồm nhiều gian hàng tích hợp, ứng dụng các công nghệ tiên tiến nhất.
Trong lĩnh vực chuyển đổi số quốc gia, đem đến cho người xem góc nhìn toàn cảnh.
Về nỗ lực thực hiện đề án 06 của chính phủ và những thành tựu về chuyển đổi số.
Mà người dân đang được thụ hưởng, như việc tích hợp căn cước công dân gắn chip.
Trong lĩnh vực y tế, ngân hàng, giải quyết thủ tục hành chính.
Trong ngày làm việc hôm nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự và giải trình thêm một số thông tin.
Được các đại biểu quan tâm tại phiên họp xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội.
trong tháng năm và tháng sáu
Tại phiên họp về vấn đề thực hiện các quy định của pháp luật trong phòng cháy chữa cháy.
Có ý kiến cho rằng các doanh nghiệp đang gặp khó khăn khi thực hiện nhiều biện pháp.
nhưng không được chứng nhận để tiếp tục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Các cơ quan chức năng cần đưa ra hướng dẫn cụ thể, tiêu chí rõ ràng để tháo gỡ vướng mắc cho các doanh nghiệp.
Về vấn đề này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh đây là vấn đề liên quan đến trách nhiệm của nhiều bộ ngành khác nhau.
Cần có sự vào cuộc tích cực, phối hợp chặt chẽ của các cơ quan liên quan để giải quyết một cách hiệu quả. Có một số kiến nghị của doanh nghiệp và người dân cũng chưa thỏa đáng. Doanh nghiệp thì muốn tối ưu hóa lợi nhuận.
Cho nên là muốn hạ thấp các cái tiêu chuẩn quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ. Thì vấn đề này nó gây ra những cái tiềm ẩn về nguy cơ đe dọa tính mạng người dân và tài sản của người dân.
Những cái gì mà chúng tôi giữ mà cái mang tính cơ bản thì kiên quyết phải bảo vệ cái này.
Để rồi các cái doanh nghiệp cũng phải quan tâm vào cái việc đầu tư hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh việc tăng cường tuyên truyền ý thức phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Cũng là một giải pháp cần thực hiện trong thời gian tới.
Tại phiên làm việc, thông tin thêm về vụ việc tấn công.
Trụ sở xã tại Đắk Lắk vừa qua, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, qua khám nghiệm hiện trường.
Có thể thấy vụ việc ở Đắk Lắk là vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Có sự chỉ đạo tiếp tay của các thế lực thù địch ở nước ngoài.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt để tri ân các thế hệ lãnh đạo Bộ.
Cán bộ an ninh lão thành, các tướng lĩnh sĩ quan an ninh cao cấp qua các thời kỳ.
Và ôn lại truyền thống hào hùng của lực lượng an ninh nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Toàn lực lượng công an đã gương mẫu đi đầu trong quán triệt, triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Trong công tác tham mưu chiến lược, góp phần quan trọng thực hiện ba nhiệm vụ trọng tâm, ba giải pháp đột phá.
Theo nghị quyết Đại hội 13 đề ra, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Gương mẫu đi đầu trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Gương mẫu đi đầu trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia, cải cách thủ tục hành chính, đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo.
Lề lối làm việc của các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân.
Những kết quả công tác của lực lượng công an nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng.
Đã góp phần rất quan trọng thực hiện thắng lợi mục tiêu giữ ổn định chính trị, bảo đảm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Về phương hướng công tác trọng tâm từ nay đến cuối năm 2023 và đến hết nhiệm kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề, vừa phải bảo đảm các yêu cầu thường xuyên cấp bách.
Vừa phải tập trung đầu tư cho các vấn đề cơ bản, chiến lược lâu dài.
Vì vậy, để thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực của toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ công an đang công tác mà còn rất cần đến sự quan tâm hỗ trợ về trí tuệ, kinh nghiệm của các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí cán bộ công an lão thành tiếp tục theo dõi tình hình và có nhiều ý kiến đóng góp với ngành công an và lực lượng an ninh.
Góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tại buổi gặp mặt, Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Bày tỏ vui mừng và tin tưởng với truyền thống anh hùng, lực lượng an ninh nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Nắm chắc, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình, chủ động tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, không để xảy ra đột xuất bất ngờ về chiến lược, nâng cao vị thế và ảnh hưởng của Việt Nam trong quan hệ quốc tế.
Lực lượng an ninh nhân dân là một trong những lực lượng vũ trang trọng yếu, đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Là lực lượng nòng cốt bảo vệ an ninh quốc gia.
Những chặng đường lịch sử chiến đấu trưởng thành của lực lượng an ninh nhân dân luôn gắn với những trang sử hào hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển của đất nước.
Đây là nội dung được Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong bài viết về xây dựng lực lượng an ninh nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ an ninh quốc gia.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu những nội dung chính của bài viết.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong suốt 77 năm qua, kể từ khi mới ra đời, bất cứ thời điểm nào của sự nghiệp cách mạng.
Lực lượng an ninh nhân dân luôn thể hiện rõ lòng trung thành tuyệt đối, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đã lập nên những chiến công thành tích xuất sắc.
Mở đầu là chiến công khám phá âm mưu lật đổ chính quyền cách mạng xảy ra ở phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiều, Hà Nội, ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Tiếp đến là những chiến công trong các cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc, giành thắng lợi, bảo vệ vẹn toàn vững chắc biên cương Tổ quốc.
Bước vào thời kỳ đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế, lực lượng an ninh nhân dân ngày càng trưởng thành, vững mạnh toàn diện cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức và cán bộ.
Lực lượng an ninh nhân dân đã đổi mới phương thức lãnh đạo, lề lối làm việc, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ.
Thực tiễn 77 năm qua đã chứng minh, bất luận trong hoàn cảnh nào, lực lượng an ninh nhân dân cũng thể hiện rõ nét bản lĩnh chính trị, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Với sự khiêm tốn và tất cả niềm tự hào, có thể khẳng định lực lượng an ninh nhân dân thực sự xứng đáng là đội quân công tác, đội quân chiến đấu, là đội quân anh hùng của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Ghi nhận những công lao, đóng góp to lớn đó, Đảng, Nhà nước, nhân dân đã trao cho lực lượng an ninh nhân dân nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý, đặc biệt là niềm tin yêu sâu sắc.
Những chiến công thành tích đó là bản anh hùng ca của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, được kết tinh bởi sự tận trung với nước, tận hiếu với dân, mang bản.
Chất cách mạng trong sáng tuyệt vời và đức hy sinh quả cảm của các thế hệ cán bộ chiến sĩ an ninh nhân dân.
Thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực tiếp tục có nhiều biến động nhanh, phức tạp, khó lường, nhiều vấn đề phát sinh chưa có tiền lệ, khó dự báo.
Tình hình và bối cảnh đó đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng.
Và thống nhất nhận thức và yêu cầu cấp bách phải đổi mới mạnh mẽ tư duy bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình hiện nay.
Do vậy, trong bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm đặt ra một số yêu cầu cụ thể đối với lực lượng an ninh nhân dân trong bối cảnh hiện nay.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, kế thừa, phát huy cao độ kinh nghiệm 77 năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
Đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Luôn xứng đáng là lực lượng chính trị trọng yếu, tuyệt đối trung thành của Đảng, thanh bảo kiếm, lá chắn thép, vững chắc bảo vệ Đảng, trong đó tập trung thực hiện tốt những nhiệm vụ chủ yếu sau.
Một là đặc biệt quan tâm tập trung, nỗ lực phấn đấu để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng lực lượng an ninh nhân dân đến năm 2025 trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tập trung xây dựng con người là then chốt, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Đây là nhiệm vụ rất cốt lõi, trọng tâm, bao trùm của cả nhiệm kỳ này và những năm tiếp theo.
Hai là giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với lực lượng an ninh nhân dân và công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Toàn lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục nỗ lực gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và kết luận số 21 của Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý thật nghiêm những cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa. Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, bảo vệ chính trị nội bộ, thực hiện tốt 6.
Công an nhân dân, phát động sâu rộng hiệu quả phong trào thi đua ái quốc trong toàn lực lượng, hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân vào năm 2000.
Chủ động, tích cực, hiệu quả tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, các cấp ủy chính quyền địa phương đề ra các chủ trương chính sách pháp luật, các đề án, kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế xã hội, phát triển để ổn định bền vững và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước. Quyết liệt triển khai đồng bộ hiệu quả các chủ trương giải pháp giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh an toàn để xây dựng đất nước. Chủ động phòng ngừa, tập trung nguồn lực, biện pháp, tích cực tiến công, đấu tranh, ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, xử lý các mối đe dọa an ninh quốc gia đang nổi lên gay gắt ngay từ cơ sở.

Trước hết là người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp, tích cực tham gia xây dựng thế trận lòng dân, nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân, hình thành thế trận tổng hợp bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, huy động nhân dân tích cực tham gia xây dựng, củng cố hệ thống chính trị và bảo vệ an ninh trật tự ngay từ cơ sở.

Lược, đối tác toàn diện, chủ động tạo ra cơ hội, lợi thế, môi trường thuận lợi và các nguồn lực cho.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia. Cuối bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tin tưởng.
Dành cho lực lượng an ninh nhân dân và khẳng định phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, thấm nhuần.
Sâu sắc, thực hiện có hiệu quả 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân với niềm tin vững chắc và sự.
Lãnh đạo của Đảng, lực lượng an ninh nhân dân có đủ bản lĩnh, trí tuệ, trách nhiệm và ý chí vượt.
Qua mọi thử thách nguy hiểm, hoàn thành xuất sắc trọng trách được giao, đóng góp quan trọng vào.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, vì sự hùng cường thịnh vượng của đất nước, vì khát vọng.
Phồn vinh và bình yên, hạnh phúc của nhân dân. Đẩy mạnh hợp tác để nhà hát Hồ Gươm trở thành.
Điểm đến của các nghệ sĩ quốc tế. Đây là nội dung được lãnh đạo nhà hát Opera Hoàng gia Versailles.
Của Pháp và lãnh đạo nhà hát Hồ Gươm báo cáo Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng.
Bộ Công an vào chiều qua tại Hà Nội, nhân dịp đoàn nghệ sĩ nhà hát Opera Hoàng gia Versailles đến.
Chào xã giao Bộ trưởng Bộ Công an. Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm cảm ơn Giám đốc.
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles đã đến dự lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm. Cảm ơn các nghệ sĩ của.
Nhà hát đã biểu diễn khai trương nhà hát Hồ Gươm. Bộ trưởng Tô Lâm cũng bày tỏ mong muốn sau lễ.
Ký kết giữa nhà hát Opera Hoàng gia Versailles và nhà hát Hồ Gươm. Những nội dung đã được ký kết sẽ.
Được hai nhà hát tích cực triển khai với nhiều hoạt động sự kiện cụ thể. Dịp này, giám đốc nhà.
Hát Opera Hoàng gia Versailles, ông Laurent Brunner đã trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm, lãnh đạo nhà.
Hát Hồ Gươm đã dành nhiều tình cảm tốt đẹp, sự quan tâm đặc biệt đến nhà hát và các nghệ sĩ của.
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles, ông Laurent Brunner cũng cho biết lãnh đạo hai nhà hát đã đưa ra nhiều.
Chương trình hợp tác cụ thể trong năm 2023-2024. Theo kế hoạch này, nhà hát Opera Hoàng gia Versailles.
Hy vọng sẽ trở thành nhà hát đầu tiên mang nghệ thuật biểu diễn thuần Pháp đến biểu diễn tại.
Nhà hát Hồ Gươm. Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles cũng sẽ đồng hành giúp đỡ nhà hát Hồ Gươm bằng.
Tất cả kinh nghiệm, khả năng của mình trong vận hành, khai thác và tổ chức các chương trình nghệ.
Thuật lớn tại nhà hát Hồ Gươm, quảng bá nhà hát Hồ Gươm trong nhiều sự kiện, chương trình lớn của.
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles vào thời gian tới. Chiều nay, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc.
Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị giao ban công tác quý 2.
Các học viện trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, ghi nhận và đánh giá cao sự chủ động của các đơn vị, đặc biệt là đơn vị chủ trì và đơn vị.
Đăng cai tổ chức hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ sự đồng tình với các nội dung trong báo cáo.
Đặc biệt là việc triển khai các nhiệm vụ sắp tới. Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị.
Các cục, đơn vị chức năng tiếp thu tối đa các ý kiến, đề xuất, trên cơ sở đó tổng hợp thành báo cáo.
Kết luận gửi các đơn vị khối trường và báo cáo Bộ trưởng Bộ Công an. Trong đó lưu ý một số nội dung.
Như xây dựng kế hoạch về triển khai đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị tại các học viện công an.
Nhân dân, công tác phát triển Đảng trong học viên Công an Nhân dân, các vướng mắc về kinh phí và các vấn đề.
Liên quan đến dự án, tiến độ, quy trình, thủ tục. Các học viện, trường Công an Nhân dân cần tập trung.
Triển khai những nội dung về công tác giáo dục đào tạo được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đưa ra trong kết luận tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2023, khắc phục các tồn tại.
Hạn chế và đưa ra các định hướng phát triển phù hợp trong thời gian tới. Tiếp tục hoàn tất các công đoạn.
Của kỳ thi đánh giá của Bộ Công an năm 2023. Tăng cường phối hợp với các địa phương trong việc quản lý.
Học viên trong dịp nghỉ hè, chuẩn bị tốt cho chương trình khai giảng năm học mới 2023-2024.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm.
Trưởng đoàn cùng lãnh đạo một số cục nghiệp vụ của Bộ Công an đã có buổi thăm và làm việc với Công an.
Tỉnh Kon Tum. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã được nghe báo cáo về các mặt công tác.
Công an trong 6 tháng đầu năm 2023 của Công an tỉnh Kon Tum. Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn.
Tuyến cảm ơn lãnh đạo tỉnh Kon Tum đã quan tâm phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương trong việc.
Lãnh đạo, chỉ đạo, tạo điều kiện cơ sở vật chất cho công an tỉnh thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh trật tự của địa phương. Đối với các mặt công tác chuyên môn trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn.
Tuyến đề nghị Công an tỉnh Kon Tum chủ động tham mưu cho lãnh đạo tỉnh ủy thực hiện tốt các chủ trương.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, đặc biệt là nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới. Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã.
Thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Công an tỉnh Kon Tum cần tập trung nắm tình hình.
Để chủ động đưa ra các giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, nâng cao công tác.
Nghiệp vụ cơ bản, phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ nhằm kéo giảm tỷ lệ tội phạm, tăng cường công tác.
Tuyên truyền, quan tâm làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội. Trước đó vào sáng cùng ngày.
Đồng chí Thứ trưởng cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm, làm việc với cán bộ chiến sĩ Công an xã Vinh Quang.
Thành phố Con Tum và khảo sát vị trí đất dự kiến xây dựng trụ sở mới của Công an tỉnh Con Tum.
Tại thôn Con Rô Lang, xã Đắc Là, thành phố Con Tum.